Ngày 23 tháng 4 năm 2018 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 24.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung chính như sau.
Xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Trường đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai và đồng chí Đinh Quốc Thái.
Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Về các vi phạm, khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 23 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy việc kiểm điểm và đề nghị thi hành kỷ luật được thực hiện đúng trình tự.
Thủ tục và chấp hành nghiêm túc kế hoạch của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tập thể Ban Thường vụ Tỉnh ủy và cá nhân có vi phạm, khuyết điểm cho rằng.
Kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương là chính xác, khách quan.
Coi đây là bài học sâu sắc để xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Sau khi cân nhắc nhiều mặt, Ủy ban Kiểm tra Trung ương kết luận.
Những vi phạm khuyết điểm của đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh là rất nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cá nhân đồng chí.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh.
Đồng chí Đinh Quốc Thái đã kiểm điểm nghiêm túc, cầu thị, thẳng thắn.
Nhận rõ trách nhiệm về những vi phạm, khuyết điểm và tự giác nhận thức kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí Đinh Quốc Thái.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tá Nguyễn Ngọc Dũng.
Cán bộ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Nguyên Đảng ủy viên, Phó Bí thư Chi bộ, đội trưởng đội điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Đồng chí Nguyễn Ngọc Dũng trong thời gian làm đội trưởng đội điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Đã thiếu trách nhiệm trong thực hiện các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, không thực hiện đầy đủ chức trách nhiệm vụ được giao.
Vi phạm các quy định của pháp luật trong hoạt động điều tra khi được giao thụ lý điều tra vụ án khai thác rừng trái phép xảy ra tại lâm trường Mang La, huyện Con Plong.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Ngọc Dũng là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, cơ quan công an và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định số 102 của Bộ Chính trị, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí.
ubktq quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí ubktq quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương xem xét thi hành kỷ luật ở mức cao nhất đối với đồng chí Đinh La Thăng.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét, giải quyết tố cáo một trường hợp, tham gia ý kiến về giải quyết khiếu nại kỷ luật Đảng một trường hợp thuộc thẩm quyền Ban Bí thư.